Trong diễn biến mới nhất về dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, qua điều tra dịch tễ của các ca mắc là bệnh nhân số 1342 và bệnh nhân số 1700.
Cho thấy một số trường đại học trên địa bàn thành phố có liên quan tới các bệnh nhân này.
Hiện nhiều trường đại học đã tạm thời cho sinh viên nghỉ học để phòng chống dịch.
Sáng ngày 2 tháng 12, khi đến trường, các sinh viên trường Đại học Công nghệ Tp Hcm ngỡ ngàng khi nhận thông báo nghỉ học.
Đại học Công nghệ Tp Hcm cho biết, theo thông báo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Bệnh nhân thứ 1342 là nam tiếp viên hàng không Vietnam Airlines vừa khai báo thêm trong thời gian cách ly.
Ngày 22 tháng 11, người này đã đi học tại trường. Nam tiếp viên là sinh viên hệ đào tạo từ xa ngành ngôn ngữ Anh của trường.
Ngoài tham gia lớp học, bệnh nhân thứ 1342 còn luyện ngữ âm với giảng viên.
Hiện hai giảng viên và 25 sinh viên liên quan trực tiếp là F1 của bệnh nhân này đã được đưa đi cách ly tập trung.
Ngay khi nhận được cái thông tin thì nhà trường cũng đã thông báo cho sinh viên toàn trường được nghỉ.
Trong cái thời gian mà sinh viên nghỉ thì nhà trường cũng sẽ phối hợp với cơ quan y tế của quận để tiến hành phun xịt khử trùng.
Cũng như là chuẩn bị các cái thực hiện những khuyến cáo theo đúng cái quy định.
trước mắt đại học công nghệ tp hcm cho toàn bộ hơn ba mươi sinh viên của trường nghỉ học từ ngày hai cho đến ngày sáu tháng mười hai
Cho toàn bộ hơn 30.000 sinh viên của trường nghỉ học từ ngày mùng 2 cho đến ngày mùng 6 tháng 12.
Trong khi đó, do có một sinh viên là học viên lớp tiếng Anh của bệnh nhân 1347 là giáo viên tiếng Anh.
Nên Đại học Tôn Đức Thắng đã tạm ngưng việc học tập trung tại cơ sở chính của trường ở quận 7.
Khoảng 23 sinh viên chuyển sang học trực tuyến.
Một số trường khác như Đại học Ngoại ngữ Tin học, Đại học Tài chính Marketing, Đại học Sư phạm Tp Hcm, Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Văn Lang.
Cũng đã cho tạm nghỉ học ở toàn bộ hoặc ở một số cơ sở, khoa lớp do có các trường hợp F1, F2 của các ca covid 19 mới đây.
Đến chiều ngày 2 tháng 12, ghi nhận có khoảng 100.000 sinh viên tại thành phố Hồ Chí Minh phải nghỉ học để phòng dịch.